Sau nửa ngày xét xử, trưa nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên mức án chung thân đối với bị cáo Hàng Thị Hồng Diễm, 33 tuổi, quê tỉnh Hậu Giang, người đã giết chồng rồi phân xác phi tang gây rúng động dư luận vào cuối năm 2000.
Nạn nhân là anh Trần Thanh Tú sinh năm 1980, quê tỉnh Sóc Trăng, chồng của bị cáo Diễm.
Theo cáo trạng, bị cáo Hàng Thị Hồng Diễm bị truy tố về tội giết người có tính chất man dợ.
Viện kiểm sát cho rằng dù bị cáo giết người man dợ nhưng gây án trong lúc tinh thần bị kích động, đã tỏ ra ăn năn hối tội.
Hơn nữa còn có hai con nhỏ. Nguyên nhân phạm tội có phần lỗi của bị hại.
Do vậy, hình phạt đề nghị cho bị cáo là tù trung thân về tội giết người.
Khai nhận tại tòa, bị cáo Diễm cho biết sống chung với anh Trần Thanh Tú từ năm 2002 và có hai người con.
Trong quá trình sống chung, bị cáo thường hay bị chồng bạo hành, có lần bị cáo bị đánh rách mắt.
Năm 2014, Diễm phát hiện anh Tú có mối quan hệ tình cảm với người phụ nữ khác.
Nên giữa hai vợ chồng thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Vào đêm ngày 15 tháng 12 năm 2017, sau khi sát hại chồng, Diễm không đi đầu thú mà lại phân xác vì muốn che giấu tội lỗi.
Bị cáo đã phân xác nạn nhân vào 10 bọc ni lông và đem vứt tại các nơi.
Diễm cũng khẳng định một mình sát hại anh Tú và không có đồng phạm.
Sau khi nghị án, Tòa nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên phạt bị cáo Hàng Thị Hồng Diễm tù chung thân.
Về phần dân sự, tòa buộc bị cáo Diễm phải bồi thường hơn 79 triệu đồng tiền mai táng cho người thân anh Tú.